Thống của mình nó sống lại rất là hạnh phúc. Mình rất là vui khi được đến với cái ngày sắc xuân văn hóa của các dân tộc. Mình rất là muốn là sang năm được hết cái dịch bệnh này để được các khách du lịch đến đây đông hơn, vui hơn, rồi để các dân tộc gặp nhau, rồi để cùng nhau chia sẻ cái sự vui của các dân tộc, rồi các cái phong tục của dân tộc. Ngày hội Sắc xuân trên mọi miền Tổ quốc năm 2022 diễn ra trong 2 ngày, ngày 12 đến ngày 13 tháng 2 với nhiều sự kiện văn hóa, tái hiện các lễ hội truyền thống.
Thông qua ngày hội, các dân tộc đã mang đến nét văn hóa đặc sắc của mỗi vùng miền, quảng bá du lịch Việt Nam, đồng thời cũng là lời gửi gắm tới các thế hệ trẻ về bài học giữ gìn, bảo tồn văn hóa dân tộc. Các vị già.
Xuất kinh doanh. Nội dung thư khen nêu rõ. Thực hiện chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an về mở đợt cao điểm tuyên truyền kiểm tra an toàn phòng cháy chữa cháy đối với khu dân cư, hộ gia đình, nhà để ở kết hợp sản xuất kinh doanh, Công an thành phố Hà Nội đã tích cực quyết liệt triển khai chiến dịch và đạt được những kết quả khả quan.
Điển hình như khoảng 4 giờ 48 phút ngày 11 tháng 2 năm 2022, xảy ra vụ cháy nhà dân tại số 28 ngõ 1 Tôn Thất Tùng, phường Trung Tự, quận Đống Đa, thành phố Hà Nội.
Khi xảy ra cháy trong nhà có 7 người, trong đó có một người già và 4 trẻ nhỏ. Ngay sau.
Tiếp nhận thông tin vụ cháy, Công an phường Trung Tự, đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Đống Đa đã khẩn trương huy động lực lượng, kịp thời có mặt cùng với nhân dân khống chế đám cháy, đưa người dân mắc kẹt trong vụ cháy ra ngoài an toàn.
Kết quả đã cứu nạn cứu hộ thành công 7 nạn nhân, thiệt hại về tài sản rất nhỏ.
Có được kết quả trên, thể hiện tinh thần không quản ngại ngày đêm, vượt trên mọi khó khăn để hoàn thành tốt nhiệm vụ, để lại những dấu ấn đậm nét, lan tỏa về hình ảnh người chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy vì nhân dân phục vụ, được cấp ủy chính quyền địa phương và nhân dân khen ngợi, đánh giá cao.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng ghi nhận, đánh giá cao và nhiệt liệt biểu dương, khen ngợi những kết quả thành tích quan trọng mà Công an quận Đống Đa đã đạt được trong thời gian qua.
Thời gian tới, đồng chí Thứ trưởng đề nghị Công an quận Đống Đa phát huy kết quả đã đạt được, tiếp tục tham mưu chính quyền các cấp, chỉ đạo đẩy mạnh thực hiện cao điểm về tuyên truyền, kiểm tra an toàn phòng cháy chữa cháy đối với khu dân cư, hộ gia đình, nhà để ở kết hợp sản xuất kinh doanh, kịp thời động viên cán bộ chiến sĩ để hoàn thành tốt nhiệm vụ chống giặc lửa, bảo đảm sự bình yên cho nhân dân.
Chúc các đồng chí mạnh khỏe, hạnh phúc và lập nhiều thành tích trong công tác. Thưa quý vị và các.
Một trong những xã biên giới của huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La, các đối tượng thường lợi dụng đường mòn lối mở để vận chuyển ma túy, gây nhức nhối về tình hình an ninh trật tự.
Tuy nhiên, sau 2 năm lực lượng công an chính quy về xã, Trường Xuân đã được đưa ra khỏi danh sách xã trọng điểm phức tạp về an ninh trật tự.
Có được kết quả đó chính là nhờ lực lượng công an đã làm tốt công tác dân vận, huy động được quần chúng nhân dân nhiệt tình tham gia các phong trào bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Hoạt động của mô hình liên gia tự quản sau đây là một ví dụ điển hình.
Đây là một buổi họp của tổ liên gia tự quản bản Co Hồng, xã Triềng Xuân.
Những thanh niên có biểu hiện vi phạm pháp luật sẽ được mời lên để giáo dục răn đe, đồng thời yêu cầu viết bản cam kết không vận chuyển trái phép chất ma túy hay sa đà vào các tệ nạn xã hội.
Để đảm bảo công tác an ninh trật tự trên địa bàn của bản.
Cộng với đấy là trực tiếp là công an xã.
Từng với tổ họp, tổ nhóm liên gia tự quản. Qua đó để mình sàng lọc ra được những các đối tượng là thứ nhất là những người về có vi phạm pháp luật, mà những người hiện tại là có những cái biểu hiện mà vi phạm pháp luật và những thanh thiếu niên hư hỏng.
Thì từ đó là mình xây dựng được những cái chương trình kế hoạch để giúp đỡ họ tái hòa nhập cộng đồng, để làm ăn kinh tế, để họ quên đi những lỗi lầm trước kia.

Tại xã Trường Xuân, mỗi bản sẽ có 6 tổ liên gia tự quản.
Mỗi tổ có 3 thành viên phụ trách từ 15 đến 30 hộ.
Thời gian qua, các thành viên của tổ liên gia tự quản như cánh tay nối dài của lực lượng công an chính quy.
Tích cực phối hợp với các đảng viên, công chức xã.
Đến từng hộ dân có người nghiện, người tù tha hay người nghi có biểu hiện mua bán trái phép chất ma túy để trực tiếp hướng dẫn kèm cặp họ.
Và quan trọng hơn là đồng hành với họ trong phát triển kinh tế gia đình.
Từ trước thì hoạt động về ma túy thì các đối tượng nghiện rất là đông, rất là nhiều.
Như cụ thể là từ khi mình thành lập cái nhóm liên gia tự quản ấy, thì đã được vận động bà con.
Thì từ khi đấy là giảm rất là đáng kể về các đối tượng nghiện.
Và các đối tượng trộm cắp.
Tổ nhóm liên gia tự quản của chúng tôi thì có 3 thành viên.
Một tổ trưởng, một tổ phó và một thành viên.
Trong khi tổ trưởng phân công thì tổ phó và thành viên thì cũng luôn luôn giúp đỡ và lẫn nhau để hoàn thành tốt cái nhiệm vụ được giao.
Bằng sự tích cực giúp đỡ của các thành viên trong tổ liên gia tự quản.
2021, lực lượng công an xã Trường Xuân đã lập 6 hồ sơ.
Cai nghiện bắt buộc, lập 18 hồ sơ xử lý hành chính bằng hình thức giáo dục tại xã với 18 đối tượng nghiện ma túy.
Đặc biệt, bắt được 5 vụ, 5 đối tượng tội phạm về ma túy.
Qua đó góp phần đảm bảo tốt tình hình an ninh trật tự trên địa bàn, được nhân dân ủng hộ, chính quyền địa phương đánh giá cao.
Lực lượng công an chính quy khi mà về tăng cường cho cơ sở thì đã tham mưu cho cấp ủy chính quyền địa phương.
Trong công tác đảm bảo an ninh trật tự và đấu tranh với các nhóm tội phạm ở cơ sở.
Từ đó đã góp phần làm ổn định tình hình an ninh trật tự ở cơ sở và làm giảm dần các loại tội phạm.
Đặc biệt là tội phạm ma túy ở trên địa bàn cơ sở hiện nay.
Ổn định tình hình an ninh trật tự, bà con Triềng Xuân yên tâm phát triển kinh tế xã hội.
Điều dễ nhận thấy nhất khi đến xã Trường Xuân bây giờ đó là thêm nhiều ngôi nhà xây kiên cố, khang trang.
Nhiều trục đường bê tông dẫn về các bản đã tạo nên diện mạo nông thôn mới của xã biên giới nơi đây.
Thưa quý vị, hôm nay lễ hội Xuân Hồng 2022, lễ hội hiến máu lớn nhất Việt Nam chính thức được khai mạc.
Năm 2022, lễ hội Xuân Hồng đánh dấu 15 năm hành trình trao đời sự sống.
Lễ hội Xuân Hồng là sự kiện hiến máu tình nguyện lớn nhất đầu năm do Viện Huyết học Truyền máu Trung ương.
Và Hội Thanh niên vận động hiến máu tình nguyện Hà Nội thực hiện với thông điệp hiến giọt máu đào trao đời sự sống.
Lễ hội Xuân Hồng năm nay diễn ra trong thời gian dài kỷ lục 9 ngày.
Từ ngày 12 đến ngày 20 tháng 2.
Ngoài các điểm hiến máu đã quen thuộc như tại viện và 3 điểm hiến máu cố định.
Lễ hội Xuân Hồng còn được tổ chức tại điểm hiến máu thứ 5 là nhà văn hóa huyện Gia Lâm trong 3 ngày.
Từ ngày 12 đến ngày 14 tháng 2.
Người hiến máu sẽ thực hiện quy trình hiến máu trong điều kiện kiểm soát dịch bệnh theo quy định 5K của Bộ Y tế.
Người hiến máu có thể đăng ký lịch trước qua link hoặc qua app hiến máu để được hỗ trợ tốt hơn.
bản tin dịch covid mười chín
Mười chín ngày hôm nay của Bộ Y tế cho biết trong ngày có hơn 6.200 ca khỏi bệnh.
Nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên đến 2,2 triệu ca.
Tính đến hết ngày 11 tháng 2, số liều vaccine phòng COVID-19 tiêm cho người từ 18 tuổi trở lên ở nước ta là 168,5 triệu liều.
trong đó mũi một gần bảy mươi bảy triệu liều mũi hai trên sáu mươi tám một triệu liều mũi bổ sung trên mười một năm triệu liều
68,1 triệu liều.
Mũi bổ sung trên 11,5 triệu liều, mũi 3 trên 18,1 triệu liều.
Hiện 53 trong số 63 tỉnh thành phố có tỷ lệ bao phủ mũi 2 trên 90%.
Trong số 63 tỉnh thành phố có tỷ lệ bao phủ mũi 2 từ 82 đến dưới 90.
Bộ Y tế tiếp tục chỉ đạo các địa phương tăng cường giám sát, phát hiện sớm các trường hợp nghi ngờ nhiễm COVID-19 tại cộng đồng.
Các trường hợp có biểu hiện ho sốt để kịp thời khoanh vùng cách ly, xử lý triệt để ổ dịch, không để lây lan, bùng phát rộng.
Đồng thời triển khai tốt các hoạt động y tế, tránh lây nhiễm chéo trong cách ly, khu phong tỏa.
Tiếp tục chỉ đạo các tỉnh, thành phố tổ chức triển khai chiến dịch tiêm chủng mùa xuân trên địa bàn đảm bảo hiệu quả và an toàn.
Để phục vụ yêu cầu điều tra vụ án theo công văn đề nghị của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Ngày hôm nay, Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Thuận đã có công văn hỏa tốc gửi các đơn vị có liên quan.
Yêu cầu ra soát, cung cấp thông tin và tạm dừng giao dịch tài sản bất động sản.
Qua xem xét, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh giao Giám đốc Sở Tư pháp tỉnh chủ trì phối hợp với Công an tỉnh.
Sở Tài nguyên và Môi trường và các cơ quan đơn vị địa phương có liên quan ra soát các thông tin và tạm dừng giao dịch biến động.
Theo quy định của pháp luật đối với các tài sản, bất động sản, giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Quyền sở hữu nhà và tài sản gắn liền với đất của các cá nhân có liên quan.
Trên cơ sở đó, tổng hợp khẩn trương tham mưu Ủy ban nhân dân tỉnh ra văn bản cung cấp thông tin cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo quy định.
Như INTV đã đưa tin, tối ngày 10 tháng 2, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can.
Lệnh bắt tạm giam 5 bị can gồm Nguyễn Ngọc Hai, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận.
Lương Văn Hải, nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận, Hồ Lâm, nguyên Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Bình Thuận.
Lê Nguyễn Thanh Danh, nguyên Phó Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Bình Thuận và Ngô Hiếu Toàn, Phó Giám đốc Sở Tài chính tỉnh Bình Thuận.
Cả năm bị can bị khởi tố về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Liên quan đến việc giao hơn 92.000 m2 đất của ba lô đất số 18, 19, 20 thuộc dự án khu thương mại dịch vụ và dân cư Tân Việt Phát 2 vào năm 2000.
Nhưng lại áp giá đất năm 2013, gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước hơn 70 tỷ đồng.
Thời gian gần đây nổi lên tình trạng cướp giật tài sản nhằm vào những người phụ nữ đang điều khiển.
Máy trên đường tại tỉnh Bình Định. Tuy nhiên, chưa có vụ việc nào gây ra tai nạn nghiêm trọng cho nạn nhân.
Và tất cả đều đã bị điều tra bắt giữ, song thực trạng trên phải hết sức lưu tâm tránh xảy ra hậu quả đáng tiếc.
Đây là chị Vương Tô Châu ở đường Hoàng Văn Thụ, thành phố Quy Nhơn, là nạn nhân trong vụ cướp giật vừa qua.
Tuy cũng đã từng nghe nói về các vụ cướp giật trên đài, báo và cũng đã có ý thức cảnh giác.
Xong, trước sự hung hãn của đối tượng, chị Châu không thể kháng cự.
Sau 3 ngày giáo diết truy lùng, lực lượng công an đã làm rõ và bắt giữ thủ phạm là Phạm Văn Vũ và Nguyễn Văn Tịnh.
Cùng ở xã Nhân Hải, thành phố Quy Nhơn và thu hồi phần lớn tài sản mà chúng đã cướp giật.
Các đối tượng khai nhận, ngay sau khi thực hiện vụ cướp giật tài sản của chị Vương Tô Châu.
Chúng tiếp tục gây thêm một vụ cướp giật khác và nạn nhân cũng là một phụ nữ điều khiển xe máy trên đường. Thấy người nào mà ăn mặc sang chảnh, trở lại đi xe sang thì tụi em đón dậy thì tụi em tiếp cận. Tiếp cận rồi sao nữa? Và tụi em áp sát xe và để ý không có người thì tụi em.
Những người phụ nữ đi trên đường vắng, đặc biệt là những người phụ nữ ăn mặc sang trọng, đi xe tay ga đắt tiền.
Luôn là con mồi mà các đối tượng cướp giật nhắm đến.
Trong dịp Tết Nhâm Dần vừa qua, cảnh sát hình sự công an thành phố Quy Nhơn đã bắt được Nguyễn Công Bạn.
Chú huyện Tây Sơn là đối tượng đã thực hiện hành vi cướp giật tài sản của hai người phụ nữ đi chơi xuân.
Qua đây cũng cảnh báo luôn tất cả người dân khi ra đường tham gia giao thông cũng như đi mua sắm thì không nhất là nữ.
Không nên mang túi xách trên người cũng như cầm các tài sản gọn nhẹ trên tay.
Vì như thế là rất tạo điều kiện thuận lợi cho đối tượng thực hiện các hành vi cướp giật.
Gây nguy hiểm đến tính mạng và tài sản của người bị hại.
Trong thời gian tới, cho đến hết tháng Giêng, các hoạt động vui chơi vẫn còn khá tấp nập, nhất là vào dịp cuối tuần.
Dù lực lượng công an luôn hết lòng, hết sức đảm bảo an ninh trật tự.
Song bản thân người dân cần nâng cao hơn nữa ý thức cảnh giác.
Chủ động phòng ngừa, không để sơ hở khiến kẻ gian có cơ.
Hội gây án, góp phần bảo vệ an toàn cho bản thân và giữ bình yên cho cả cộng đồng.
Tại tỉnh Bình Phước, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh vừa phối hợp với Công an thành phố Đồng Xoài.
Triệt phá một tụ điểm tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy tại một ngôi nhà cho thuê thuộc khu phố 3, phường Tiến Thành, thành phố Đồng Xoài.
Khoảng giờ 30 phút ngày 11 tháng 2, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh.
Phối hợp với công an thành phố Đồng Xoài và công an phường Tiến Thành tiến hành kiểm tra hành chính ngôi nhà do Nguyễn Minh Dũng.
Trú tại huyện Phú Riềng, thuê ở khu phố 3, phường Tiến Thành, thành phố Đồng Xoài.
Qua kiểm tra phát hiện trong một căn phòng của ngôi nhà có 8 nam nữ đang bay lắc, thu giữ ma túy và một số dụng cụ dùng để sử dụng ma túy.
Công an thành phố Đồng Xoài đang tạm giữ các đối tượng để phục vụ công tác điều tra.
Thưa quý vị, một sự kiện đáng chú ý trong tuần vừa qua là ngày Vía Thần Tài.
Tức là ngày mùng 10 tháng 1 âm lịch.
Trong ngày này thì nhiều người dân đua nhau đi mua vàng khiến cho thị trường vàng trở nên sôi động.
Giá thậm chí bị đẩy lên cao, thế nhưng cũng không ít người không thể mua được số lượng vàng mà mình mong muốn.
Và lợi dụng tâm lý này thì nhiều đối tượng xấu đã gọi điện để rủ dê, dụ lừa nhà đầu tư vào các bẫy vàng ảo.
Mà thực chất đây là các mánh khóe lừa đảo.
Ngày 10 tháng 1 âm lịch, ngay từ sáng sớm đã có hàng trăm người đổ xô xếp hàng ở nhiều cửa hàng vàng bạc.
Với mong muốn.
Mua được một ít vàng lấy may.
Lợi dụng nhu cầu của người dân, nhiều đối tượng xấu đã gọi điện giới thiệu nhiều nhà đầu tư vào các bẫy vàng ảo.
Sau khi trao đổi, những đối tượng này còn mở các phòng zoom trực tuyến để hướng dẫn cách đầu tư.
Và tiềm năng lợi nhuận với hình thức đầu tư vàng ảo này đem lại.
xin chào và hẹn gặp lại